Là các số điện thoại được sử dụng với mục đích báo cho lực lượng chức năng về các tình huống khẩn cấp. Thế nhưng các số máy này đang bị một số người dân thiếu ý thức quấy phá, thông báo các thông tin giả làm cho ảnh hưởng rất lớn đến quá trình tiếp nhận xử lý các tin báo, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đa phần các số gọi tới là số điện thoại di động và không hề nói gì.
Theo các đội ngũ y bác sĩ trực tổng đài, mỗi ngày, Trung tâm cấp cứu 115 Khánh Hòa đã phải tiếp nhận hàng trăm cuộc gọi đến.
Trong đó có trên 50% là các cuộc gọi quấy rối, có lời lẽ xúc phạm của người dân.
Tập trung nhiều nhất là ở đối tượng trẻ nhỏ, người dân tộc thiểu số và thanh thiếu niên.
Năm 2015, trung bình một tháng, Trung tâm cấp cứu 115 Khánh Hòa tiếp nhận 400 cuộc gọi quấy phá.
Những tháng đầu năm 2016, con số này tăng lên 450 cuộc gọi một tháng.

thế nhưng khi chặn những số điện thoại chọc phá
Rối của người dân, Trung tâm cấp cứu 115 đã nhờ sự can thiệp của Viễn thông Khánh Hòa, Công an tỉnh để chặn những số điện thoại chọc phá. Thế nhưng khi chặn.
Những số điện thoại đó thì liên tiếp có những số điện thoại mới gọi tới, tiếp tục quấy phá làm nghẽn mạng. Có những cái cuộc gọi họ quấy phá liên tục trong vòng.